Điều động chuyển trường là chủ trương lớn, tác động trực tiếp đến giáo viên, nên trước khi thực hiện.
Phải quán triệt tới toàn bộ cán bộ, giáo viên trong trường, đồng thời phải đánh giá những tiêu chí.
Như giáo viên dạy lâu năm, giáo viên thuộc gia đình chính sách, vợ của chiến sĩ bộ đội đóng quân.
Tại biên giới hải đảo. Ngoài ra, nhà trường cần làm công tác tư tưởng và tổ chức thực hiện.
Một cách công khai, minh bạch để giáo viên yên tâm, phấn khởi công tác.
Tuy nhiên, nhiều nơi vẫn chưa làm tốt công tác này, dẫn tới những bức xúc kéo dài.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hải Phòng.
Đây là nhà của cô giáo Trần Thị Thoa tại thôn Cái Tắt, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Cô Thoa là giáo viên trường trung học cơ sở An Đồng đã được 16 năm và luôn hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Chồng cô Thoa là sĩ quan đang công tác tại tàu 4036 hải đội 101.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 thường xuyên công tác xa nhà.
Nhưng ngày 26 tháng 7 năm 2016, cô Thoa bất ngờ.
Được điều động đến dạy học tại trường trung học cơ sở Quốc Tuấn, cách nhà 15 km.
Cùng đợt với cô Thoa, trường trung học cơ sở An Đồng còn điều chuyển 4 giáo viên khác.
Đều trong hoàn cảnh tương tự, có cô đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Tôi cũng chỉ có nguyện vọng là cho tôi trở về trường trung học cơ sở An Đồng để tôi công tác.
Quy trình mà đồng chí Tiến tự lấy phiếu, tự nghĩ ra, lập ra một ban trung tâm.
Thì cái ban trung tâm đó có 10 người, mà 10 người đó thì trong số giáo viên toán của chúng tôi là có.
9 người lấy phiếu, nhưng 10 người đây là do đồng chí Tiến tự cử ra.
Đặt vấn đề ra là đồng chí điều động đi, đồng chí cần phải có tiêu chí cụ thể.
Thì chúng tôi mới tâm phục khẩu phục, nhưng đồng chí cho qua cái vấn đề này.
Trước đó ngày 25 tháng 7 năm 2016, ông Tiến đã tổ chức 5 cuộc họp để bỏ phiếu chuyển các cô đi trường.
Khác mà không dựa vào bất kỳ tiêu chí nào, kể cả công tác hậu phương quân đội.
Đối với trường hợp cụ thể ở trường thì báo cáo với anh là chúng tôi cũng chỉ được giao một cái nhiệm vụ là lập danh sách.
Biên chế thừa. Đấy. Thế cho nên là anh em đi làm phải bình đẳng giống như nhau.
Cho nên là cái việc xét đến cái điều kiện, tiêu chí, hoàn cảnh của từng cá nhân một ở trong hội đồng sư phạm nhà trường.
Thì thực sự nó cũng rất là khó, bởi vì 41 đồng chí biên chế thì 41 hoàn cảnh khác nhau.
Thẩm quyền của Ủy ban huyện và để đảm bảo cái ổn định cái giáo viên.
Thế còn cái nguyện vọng của mình là muốn về gần nữa thì cứ hãy chấp hành cái quyết định đi, sau đó thì.
Thì đề xuất.
Thì cũng mà các đồng chí lãnh đạo đã hứa rồi.
Trao đổi về vấn đề này, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện An Dương cũng thống nhất phê bình công tác lập danh sách.
Và tham mưu cho lãnh đạo huyện An Dương để ký quyết định điều động 5 cô giáo tại trường trung học cơ sở trường An Đồng.
Và đưa ra kế hoạch ưu tiên điều động các giáo viên này được quay trở lại trường trung học cơ sở An Đồng để giảng dạy.
Đồng chí Chủ tịch Ủy ban huyện đã có ý kiến là sau khi mà nhà trường, trường Trung học cơ sở An Đồng mà.
Có mở lớp thêm và cần phải điều động đội ngũ giáo viên thiếu theo cái thực tế để đảm bảo cái công tác dạy và học.
Thì chúng tôi sẽ chỉ đạo để tham mưu cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện để điều động các cái cô mà đang có cái nguyện vọng được về trường Trung học cơ sở An Đồng.
Tiếp tục tham gia cái công tác để đảm bảo một số cái điều kiện mà cái nguyện vọng của các cô đã đề ra.
Công tác luân chuyển giáo viên hiện nay còn nhiều bất cập.
Khi nhà trường không dựa theo tiêu chí nào mà chỉ công tác bỏ phiếu khiến nhiều giáo viên bức xúc, hụt hẫng trước việc họ bị điều chuyển sang trường khác một cách bất ngờ.
Gây khó khăn trong công tác giảng dạy của giáo viên và học sinh.
Qua bài học rút kinh nghiệm của trường trung học cơ sở An Đồng, có lẽ ngành giáo dục cần xây dựng một bộ tiêu chí để đánh giá giáo viên.
Qua đó, ứng dụng trong công tác luân chuyển giáo viên tạo sự đồng thuận cao, tránh những bức xúc không cần thiết trong môi trường giáo dục.